Công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận vừa triệt phá thành công một sới bạc có quy mô lớn, hoạt động lưu động tại khu vực đèo Ngoạn Mục thuộc xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn và bắt quả tang 15 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 3 bộ bài tây, một bộ dụng cụ sóc đĩa và hơn 400 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Sới bạc này hoạt động khoảng 10 ngày trở lại đây, các con bạc chủ yếu đến từ tỉnh Lâm Đồng. Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường xuyên di chuyển và tìm nơi hoang vắng để đánh bạc.